Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập đoàn thanh tra kiểm tra việc chấp hành các quy định về phòng chống thiên tai của địa phương.
Tổ chức cá nhân có hoạt động liên quan đến phòng chống thiên tai trên địa bàn thành phố.
Đoàn thanh tra do Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành lập sẽ thanh tra kiểm tra Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Trong việc tổ chức phổ biến, tuyên truyền và triển khai thực hiện pháp luật về phòng chống thiên tai.
Việc xây dựng, phê duyệt và tổ chức thực hiện kế hoạch phòng chống thiên tai.
Việc xây dựng và phê duyệt phương án ứng phó thiên tai trên địa bàn và tổ chức diễn tập theo phương án được duyệt.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, phường, xã, thị trấn cũng sẽ được thanh tra việc kiểm tra, đôn đốc công tác tổ chức chuẩn bị nhân lực.
Dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, hóa chất xử lý nước, thuốc chữa bệnh, phương tiện, vật tư và trang thiết bị.
Theo phương châm bốn tại chỗ để chủ động ứng phó khi có thiên tai xảy ra.